Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai trên kênh truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, bảo hiểm y tế là chính sách an sinh xã hội hàng đầu được Đảng và Nhà nước đặc biệt coi trọng.
Mang ý nghĩa nhân đạo và có tính chia sẻ cộng đồng sâu sắc.
Trong năm qua, số người dân tham gia bảo hiểm y tế gia tăng, chiếm hơn 87,25%, cao hơn so với năm 2000.
Điều đó đồng nghĩa với việc người dân có chỗ dựa vững chắc khi chẳng may đau ốm, tài chính khó khăn.
Có được kết quả như vậy là nhờ công tác tuyên truyền hiệu quả ở các địa phương.
Giúp người dân hiểu được ý nghĩa thiết thực và an tâm khi tham gia hệ thống an sinh xã hội.
Ông Phạm Ngọc Hoa ở xã Trung Nghĩa, tỉnh Hưng Yên có huy hiệu hơn 30 năm tuổi Đảng.
Nhưng chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Hôm nay cán bộ bảo hiểm xã hội đến thăm và thông báo cho ông biết tin vui.
Ông sẽ được hỗ trợ kinh phí 100% mua thẻ bảo hiểm y tế phòng khi ông ốm đau phải đi viện.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên, hiện có khoảng 1.500 đảng viên có huy hiệu 30 năm tuổi Đảng trở lên.
Chưa được hưởng bảo hiểm y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ hỗ trợ 100% kinh phí mua mệnh giá thẻ bảo hiểm y tế cho các đảng viên.
Theo mức lương cơ sở là 702.000 đồng một thẻ một năm.
Tổng kinh phí hỗ trợ là hơn 1 tỷ đồng.
Tôi thấy đây là một cái sự quan tâm rất là đầy đủ và đúng đắn và rất là ưu việt của Đảng và Nhà nước.
Và của Bảo hiểm xã hội Việt Nam và của bảo hiểm đối với những người như chúng tôi rất là thiết thực.
Khi mà ốm đau mà đi viện thì sẽ được hỗ trợ là chi phí đóng góp cho như vậy là cái việc khám và chữa bệnh.
Bà Vũ Thị Phúc ở xã Trung Nghĩa 75 tuổi, bà làm nghề thu gom rác ở thôn 15 năm nay.
Tuần 3 buổi, bà đi thu gom rác ở từng hộ gia đình.
Năm năm qua, không kể sớm hôm mưa nắng hay giá.
Xét.
Bà kiên trì với công việc của mình, làm đẹp cho phố phường.
Cả tỉnh Hưng Yên có hơn 1.800 người thu gom rác như bà chưa có thẻ bảo hiểm y tế.
Trong khi mức thu nhập của công việc này chỉ hơn 1 triệu đồng.
Với số tiền ít ỏi đó, những người thu gom rác như bà Phúc không thể có tài chính mua thẻ bảo hiểm y tế.
Ủy ban nhân dân tỉnh cũng sẽ cấp 100% kinh phí giúp những người như bà Phúc có thể tham gia bảo hiểm y tế.
Chị em chúng tôi đi làm môi trường này nếu mà được là tỉnh cho như thế là chị em chúng tôi rất phấn khởi và hài lòng.
Tại vì những cái này chúng tôi đi làm những cái nghề này là nghề độc hại, nó ô nhiễm.
Nên bây giờ là nhà nước cho được cái bảo hiểm mà chúng tôi rất là vinh dự và tự hào và tin tưởng vào nhà nước. Năm 2000.
Năm 2018, tỉnh Hưng Yên đã trích ngân sách hỗ trợ 100% kinh phí mua thẻ bảo hiểm y tế.
Cấp cho nhóm đối tượng đặc biệt như đảng viên có huy hiệu 30 năm tuổi đảng trở lên.
Những người thu gom rác tại thôn, khu phố chưa được hưởng bảo hiểm y tế.
hay nâng mức hỗ trợ cho nhóm đối tượng
Nhóm đối tượng có thu nhập thấp, mặc dù đây không phải là những đối tượng chiếm tỷ lệ cao.
Cần phải vận động tham gia bảo hiểm y tế.
Nhưng sự hỗ trợ này đã khích lệ người dân về tính ưu việt của chính sách an sinh xã hội.
Qua khảo sát ở một số địa phương thì người dân rất là cảm ơn Đảng, cảm ơn nhà nước và chính phủ.
Đã có những sự quan tâm đó.
Mà đặc biệt hơn nữa đấy thì đối với Hưng Yên.
Thì năm 2017 thì là năm đầu tiên Chính phủ giao cho tự cân đối ngân sách.
Tuy nhiên thì với sự nỗ lực cố gắng và sự quan tâm rất lớn của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và các tổ chức đoàn thể và cũng đã có những thống nhất cao để hỗ trợ cho người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Và đây cũng là cái điều kiện hết sức thuận lợi cho người dân để người dân tham gia.
Theo tinh thần chỉ đạo của nghị quyết số 21 của Bộ Chính trị.
Mở rộng độ bao phủ bảo hiểm y tế là mục tiêu quan trọng nhất để người dân được thụ hưởng các chế độ.
Chính sách bảo hiểm y tế, Bảo hiểm xã hội tỉnh đã chỉ đạo xuống các cấp.
Huy động sự vào cuộc của các đoàn thể chính trị, hội phụ nữ, chi bộ đảng, cán bộ chính sách của xã.
Phối hợp rà soát lại trong dân cư trên địa bàn, lập danh sách những người chưa được cấp thẻ bảo hiểm.
Y tế trong ba nhóm đối tượng mà nghị quyết của tỉnh đã ưu tiên hỗ trợ kinh phí, đồng thời tuyên.
Truyền nâng cao nhận thức cho các cán bộ và người dân về tính ưu việt của chính sách an sinh xã hội.
Như chúng tôi thì hàng tuần là thông báo.
Một tuần là hai buổi đối với bà con nhân dân trên hệ thống đài truyền thanh của xã. Thì hệ.
Hệ thống đài truyền thanh của xã thì chúng tôi bao phủ là trên toàn địa bàn, trên tất cả các khu dân.
Cư. Thế thì vào buổi sáng và buổi chiều thì chúng tôi cho thông báo để bà con nắm bắt được cái chủ.
Trương của Đảng và Nhà nước về chính sách bảo hiểm y tế, và trên cơ sở đó thì chúng tôi lồng ghép.
Các hội nghị ở các thôn khu dân cư trong cái buổi mà họp dân 6 tháng và cuối năm.
Và tại các hội nghị ngày hội đoàn kết toàn dân ở các khu vực dân cư vào dịp 18 tháng 1 hàng năm.
Các cô ấy thì là người nông dân, thế nhưng mà nói thực sự là nghe đài tuyên truyền ở xã cũng nhiều.
Rồi, thế nhưng mà thực thu nhập thì trung bình, để mà mua bảo hiểm thì các cô chưa có điều kiện.
Dưới sự chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên, sự phối hợp chặt chẽ của các.
Ban ngành đoàn thể, Bảo hiểm xã hội tỉnh Hưng Yên đã từng bước nâng mức bao phủ bảo hiểm y tế.
Trên địa bàn tỉnh. Tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế tăng từ 52% năm 2011 lên 83,84% dân số.
Vượt 3,44% kế hoạch Ủy ban nhân dân tỉnh giao năm 2017. Riêng trong năm 2018.
Mục tiêu phấn đấu của Bảo hiểm xã hội tỉnh là đạt 86,5% số dân tham gia bảo hiểm y tế.
Trong khi đó, huyện Đan Phượng, Hà Nội lại có giải pháp phù hợp với đời sống kinh tế của bà.
Con trên địa bàn. Huyện ủy Đan Phượng định hướng cho các xã lựa chọn một.
Nhóm tiêu chí để tập trung xây dựng mô hình điểm, huy động sức dân cùng tham gia đóng góp.
Cho địa phương. Xã Đan Phượng đã chọn hai nhóm tiêu chí y tế, văn hóa, giáo dục và an ninh trật.
Tự hành chính công, xã xác định cuối năm 2018 sẽ hoàn thành. Theo quyết định số 691 của Chính phủ.
Về các tiêu chí xây dựng xã nông thôn mới giai đoạn 2018-2020, một trong các tiêu chí mà xã Đan.
Phượng chưa đạt được, đó là tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế đạt trên 95.
Với tiêu chí này, xã phấn đấu đến năm 2020 sẽ đạt được bằng hình thức xã hội hóa, hỗ trợ hơn 9.000.
Khẩu, xây dựng quỹ tiết kiệm giúp hộ nghèo tham gia bảo hiểm y tế. Đối với Đan Phượng ấy, thì nhìn chung là mức sống của các hộ là cũng tương đối tốt. Đấy, cũng ít hộ mà cũng khó khăn. Thế thì đối với các cái hộ này ấy, thì chúng tôi sẽ chỉ đạo các đoàn thể là tiếp tục rà soát, nếu như hộ nào mà còn khó khăn sẽ tiếp tục.
Bên cạnh đó, huyện ủy còn hướng dẫn khuyến khích người dân làm ăn kinh tế trên chính mảnh đất của mình.
Được tạo điều kiện cho vay vốn, gia tăng thu nhập. Khi có kinh tế ổn định.
Người dân sẽ có tài chính tham gia bảo hiểm y tế. Trong quá trình phát triển thì không thể nói.
Tất cả mọi hộ đều giàu được, nhưng mà chúng ta quán triệt cái tinh thần chỉ đạo của thành ủy.
Cũng như chủ trương của Đảng và Nhà nước là không bỏ lại một hộ nào ở phía sau.
Cho nên chúng tôi quán triệt cái tinh thần này thì đã đưa vào cái chương trình giảm nghèo năm hai nghìn.
Có ba cái việc làm chính. Thứ nhất là chúng tôi huy động xây dựng cái quỹ vì người nghèo.
Cái việc thứ hai là xây dựng nhà cho các đối tượng là người nghèo.
Thứ ba là tập trung phân công các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội giúp đỡ từng nghèo trên cơ sở là tìm rõ lý do.
Và chắc chắn năm 2018 thì ba xã chúng tôi xây dựng nông thôn mới thì cái chỉ tiêu hộ nghèo là sẽ hoàn thành.
Gia đình chị Đặng Thị Cúi ở xã Đan Phượng có 5 hectare đất.
Gia đình chị được Ủy ban xã động viên chọn làm mô hình thí điểm trồng rau hữu cơ.
Chị Cúi tâm sự, tăng gia sản xuất đầu tư ban đầu thì nhiều.
Nhưng đến cuối vụ thu lãi cũng lớn.
Mô hình trồng rau hữu cơ trong nhà lưới nếu thành công không chỉ đảm bảo nguồn thực phẩm an toàn cho bà con trong xã.
Xa hơn nữa, sẽ phát triển thành hợp tác xã rau hữu cơ, cung cấp cho nhiều địa phương lân cận.
Cũng từ khi có kinh tế ổn định, chị sẵn sàng tham gia vào phong trào xây dựng nông thôn mới của xã.
Cả gia đình chị đều tham gia bảo hiểm y tế.
Đóng góp vào tiêu chí gia tăng tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế của xã hiện tại là hơn 90.
Xã vận động thế là tốt chứ, mình là người nông dân thì mình cũng vẫn đi theo cái chủ trương của xã.
Tại vì là cái bảo hiểm này thì nó bảo vệ cái bản thân mình mà nó cũng có lợi ích cho mình nhiều lắm.
Nếu mà mọi người mà hiểu thì người ta tham gia người ta khỏi phải lăn tăn.
Huy động nhân lực và tổ chức thực hiện chăm lo cuộc sống sức khỏe cho bà con yên ấm.
Đó là giá trị thực chất mà chính quyền và nhân dân ở những địa phương như Đan Phượng Hà Nội hay Hưng Yên.
Cùng nhau đoàn kết tạo nên thành quả như ngày hôm nay.
Thưa quý vị, mỗi địa phương sẽ đề ra những phương án hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Tùy theo đặc thù của địa phương mình.
Sự kết hợp của các cấp ủy Đảng, chính quyền và đoàn thể tại địa phương.
Nhằm tạo nguồn lực kinh tế, hỗ trợ người dân có thể tham gia tích cực vào mọi mặt của đời sống.
Là giải pháp hiệu quả, chăm lo sức khỏe, nâng cao tỷ lệ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Đó thực sự là điểm tựa lâu bền cho người dân.
Chương trình của chúng tôi đến đây là hết. Xin kính chào và hẹn gặp lại.